Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng lần thứ 7 khóa 12 tập trung bàn cho ý kiến đối với ba đề án quan trọng.
Về xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, cải cách chính sách tiền lương và cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Đây là những vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ.
Xây dựng hệ thống chính trị, chăm lo đời sống cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Và bảo đảm an sinh xã hội nên được cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân hết sức quan tâm.
Sau đây là ý kiến của các cán bộ đảng viên tại Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh về các đề án được đưa ra họp bàn.
Tại kỳ họp lần này. Tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân. Rất phấn khởi là trong cái hội nghị Trung ương 7 lần này đó thì Trung ương đang xây dựng những cái đề án mà rất quan trọng. Bác thì theo dõi và thấy rằng là thứ nhất là vấn đề tiền lương, những cái người mà trong cái hoàn.